Cồn, lệnh vận chuyển. Bên cạnh đó, những vi phạm quy định về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường cũng phải được thực hiện một cách đồng bộ và quyết liệt.
Cụ thể, các hành vi vi phạm được tập trung xử lý gồm các hành vi vi phạm về an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường như hệ thống chuyển hướng, hệ thống hãm, bánh lốp, xe quá niên hạn sử dụng, giấy tờ xe hoặc tem kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Tại tỉnh Quảng Trị, trong thời gian gần đây, tình trạng buôn lậu trên biên giới có nhiều diễn biến phức tạp.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động như là dùng xe mô tô phân khối lớn để vận chuyển hàng lậu.
Và điều này đang gây ra rất nhiều khó khăn cho các lực lượng chức năng và gây mất an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Phóng nhanh, vượt mặt các lực lượng chức năng là những hình ảnh mà chúng tôi ghi lại được về các đối tượng chở hàng lậu trên tuyến quốc lộ 9, đoạn qua làng Vây, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Khi mà chúng tôi ra hiệu lệnh dừng xe thì họ không tuân thủ pháp luật, tuân thủ cái hiệu lệnh dừng xe.
Lạng lách đánh võng và cản trở rất nguy hiểm, mà tiềm ẩn cái tai nạn giao thông rất cao.
Chạy thuốc Z đấy thì ở đây thì nói chung là như cơm bữa rồi.
Chạy thì nói chung là tốc độ của nó thì 80 trên đường hết.
Nếu mà xảy ra tai nạn thì coi như là chết là có đấy.
Rất nhiều thủ đoạn được các đối tượng buôn lậu bằng xe mô tô thực hiện.
Trước tiên là cho người nhà canh chừng lực lượng chức năng bằng nhiều điểm khác nhau.
Khi phát hiện lực lượng chức năng thì cho xe quay đầu lại đổi hướng.
Một điểm chung là các đối tượng buôn lậu bằng xe mô tô không bao giờ dùng xe có biển số.
Hoạt động vận chuyển hàng lậu ngày càng tinh vi và manh động hơn.
Quy định của pháp luật về lực lượng cảnh sát giao thông thì cũng không được truy đuổi.
Các cái đối tượng manh động này hiện nay là các cái đối tượng này là xuất hiện là có cái chiều hướng gia tăng.
Thậm chí là khi các đối tượng này còn là thách thức các lực lượng chức năng.
Chúng tôi phải tăng cường lực lượng.
Đặc biệt là điều lực lượng.
Các nơi khác về tăng cường chi viện cho các đơn vị trên địa bàn trọng điểm.
Để mật phục ngày đêm nắm bắt được cái quy luật hoạt động của đối tượng.
Hai là tổ chức phòng ngừa từ xa.
Ba là phối hợp giữa các lực lượng có biện pháp chặn từ xa và chặn trực tiếp.
Tình trạng vận chuyển hàng lậu qua biên giới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang diễn ra nóng bỏng và phức tạp.
Đòi hỏi các ngành chức năng phải có giải pháp quyết liệt, triệt để hơn mới ngăn chặn hiệu quả.
Thưa quý vị, mấy ngày qua, người nông dân tỉnh Hậu Giang đã bắt đầu thu hoạch mía.
Niên vụ 2018-2019. Tuy nhiên, không khí thu hoạch năm nay không được nhộn nhịp như là mọi năm.
Bởi giá mía năm nay quá thấp khiến bà con nơi đây đều đang rất buồn và lo lắng.
Những ngày này về vùng mía có diện tích lớn nhất của tỉnh Hậu Giang là huyện Phụng Hiệp.
Không khí thu hoạch không nhộn nhịp như những năm trước.
Thay vào đó là vẻ mặt âu lo buồn chán.
Khi giá mía quá thấp từ 650 đến 690 đồng một kg, cánh thương lái thì chưa mạnh dạn đi thu gom vì.
theo tính toán của ngành nông nghiệp giá thành sản xuất vụ mía năm nay từ bảy trăm linh đến bảy trăm năm mươi đồng một kg
thì nông dân không có lời thậm chí là thu lỗ
trong khi đó hai doanh nghiệp mía trên địa bàn đang gặp khó khăn về vốn

Mía ngập mình đốn mà chạy ra không có năng.

còn đối với công ty cái giá này cộng với cái giá đường hiện nay đang thực hụt
Khó khăn về vốn. Hiện nay giá cả đang thu mua mía của công ty á, thì theo ký hợp đồng ký kết bao tiêu của công ty Long Mỹ với lại Casuco á, giá sàn là ở dạng 800 tại cầu cảng 10 chữ đường. Thì cái giá này là hiện nay chúng tôi hạch toán á, là về phía người trồng mía ở Hậu Giang, cái giá này á, thì hầu như là nó chỉ có đạt huề vốn cho bà con và khả năng sẽ có lỗ và lỗ ít. Còn đối với công ty á, cái giá này cộng với lại cái giá đường hiện nay đang tiêu thụ á, thì chúng tôi cũng nằm ở dạng huề vốn và lỗ.
Trong cuộc họp giữa các sở ngành tỉnh có liên quan.
Hồi cuối tuần qua, các nhà máy đường trên địa bàn cam kết cố gắng mua hết.
Mía cho bà con, đồng thời kiến nghị Trung ương có chủ trương bình ổn giá.
Hoặc có chính sách tạm chữ đối với mặt hàng đường cát trắng.
Về phía ngân hàng cũng hứa sẽ có kế hoạch gia hạn nợ cho người trồng mía.
Để chuẩn bị tốt cho niên vụ mía tới.
Tỉnh Hậu Giang cũng đã có chỉ đạo ngành nông nghiệp cùng doanh nghiệp và nông dân xây dựng kế hoạch cụ thể.
Qua niên vụ này sẽ xem xét lại.
Và mình nhìn nhận một cách rất thực tiễn.
Coi bây giờ diện tích nó như thế nào.
Và để nó ổn định là dùng nguyên liệu đó là phải thực hiện theo cái chuỗi thôi.
Chuỗi mà hiện nay thì cái chính sách trung ương rất mạnh.
Tức là thực hiện cái 98 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên cơ sở cái 98.
Có vùng nguyên liệu chính thức hẳn hoi.
Được duyệt của ba nhà máy này.
Rồi tập trung đầu tư của nó.
Theo dự báo, giá đường sẽ rất khó cải thiện.
Cả khi vào thu hoạch mía chính vụ vào cuối vụ.
Nhiều khả năng sẽ khó giữ vững vùng nguyên liệu mía.
Vốn đã gắn bó nhiều năm với nông dân Hậu Giang.
Nếu không sớm có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường.
Trong phần tin tức quốc tế.
Căng thẳng thương mại Mỹ-Trung leo thang.
Mỹ và Hàn thảo luận các biện pháp về vấn đề Triều Tiên.
Thưa quý vị, lệnh áp thuế của chính phủ Mỹ.
Đối với 200 tỷ đô la Mỹ hàng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Vừa chính thức có hiệu lực.
Trong một tuyên bố mới nhất.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã tỏ ra lạc quan.
Về các biện pháp đánh thuế nhằm vào hàng hóa của Trung Quốc.
Thậm chí còn khẳng định Washington sẽ giành chiến thắng.
Trong cuộc chiến tranh thương mại với Bắc Kinh.
Tuy nhiên, theo giới quan sát.
Thì cuộc chiến này không chỉ gây ra những thiệt hại nặng nề.
Cho cả hai phía.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng tới nền kinh tế toàn cầu.
Trả lời phỏng vấn hãng Fox News.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định.
Các nhà hoạch định chính sách của Washington.
Đang dần dần đạt được mục tiêu của mình.
Là buộc Trung Quốc hành xử minh bạch.
Tuân thủ luật pháp, không vi phạm bản quyền trí tuệ.
Với nền tảng cơ bản của thương mại toàn cầu.
Công bằng và có đi có lại.
Ông Pompeo còn cho biết.
Tổng thống Mỹ Donald Trump còn muốn triển khai mạnh.
Chính sách mà người lao động Mỹ xứng đáng được hưởng.
Căng thẳng thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc leo thang.
Khiến các chuyên gia lo ngại.
Có thể gây ra hậu quả tiêu cực cho hai nước nói riêng.
Và nền kinh tế trên thế giới nói chung.
Mọi người cứ nói về thâm hụt thương mại.
Mà không nói đến thâm hụt thương mại.
Trong lĩnh vực dịch vụ.
Thâm hụt trong lĩnh vực dịch vụ là về du lịch.
Nếu du khách dừng mua hàng hóa Mỹ ở Trung Quốc.
Cũng sẽ ảnh hưởng đến Mỹ.
Các công ty Trung Quốc cũng sẽ nhập khẩu ít hàng hóa của Mỹ.
Và chuyển sang dùng hàng nội địa.
Cuộc chiến này buộc các nhà sản xuất của Trung Quốc.
Phải tăng cường công nghệ của họ.
Và cho ra đời những sản phẩm tốt hơn.
Kinh tế toàn cầu là một nền kinh tế có sự liên kết.
Nếu nền kinh tế Trung Quốc yếu đi.
Thì kinh tế Mỹ cũng sẽ suy yếu.
Rất nhiều công ty của Mỹ phụ thuộc vào doanh số bán hàng ở Trung Quốc.
Bước vào cuộc chiến tranh thương mại với Trung Quốc.
Cũng chính là Mỹ bước vào một cuộc chiến mà họ không thể thắng.
Ngay sau động thái mới nhất của Mỹ.
Văn phòng báo chí Quốc vụ Viện Trung Quốc.
Đã công bố sách trắng với tựa đề.
Sự thật tranh chấp thương mại Trung Mỹ và lập trường của Trung Quốc.
Sách trắng nhấn mạnh.
Trung Quốc là quốc gia đang phát triển lớn nhất trên thế giới.
Còn Mỹ là quốc gia phát triển lớn nhất thế giới.
Quan hệ thương mại Trung Mỹ không chỉ có ý nghĩa đối với hai bên.
Mà còn ảnh hưởng quan trọng đến sự ổn định và phát triển của kinh tế toàn cầu.
Kinh tế Trung Mỹ đang ở giai đoạn phát triển khác nhau.
Do đó có mâu thuẫn giữa hai bên là điều dễ hiểu.
Quan trọng nhất là làm thế nào để hai bên tăng cường sự tin cậy.
Thúc đẩy hợp tác và kiểm soát bất đồng.
Tổng thống Mỹ Donald Trump và Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in hôm qua.
Đã thảo luận về những phản ứng phù hợp với Triều Tiên.
Sau khi nước này triển khai các biện pháp phi hạt nhân hóa.
Mà nhiều khả năng sẽ là kết quả của cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều lần thứ hai.
Tại cuộc gặp song phương bên lề kỳ họp thường niên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tiếp tục duy trì liên lạc chặt chẽ.
Về các biện pháp tương ứng.
Ngoài ra, hai bên cũng nhất trí về sự cần thiết.
Phải thể hiện cho Triều Tiên về một tương lai tươi sáng sau khi phi hạt nhân.
Tuy nhiên, Mỹ và Hàn Quốc cũng cho rằng cần phải duy trì.
Các biện pháp trừng phạt quốc tế với Bình Nhưỡng trong thời điểm hiện tại.
Cũng tại cuộc họp, Tổng thống Trump đã hoan nghênh kết quả.
Của cuộc gặp thượng đỉnh liên triều mới nhất.
Khẳng định ông cũng sẽ gặp nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Trong một tương lai không xa.
Dự kiến thời điểm cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Hàn Quốc sẽ sớm được công bố.
Trong khi địa điểm nhiều khả năng sẽ là một nơi khác ngoài Singapore.
Hai người có liên quan đến vụ tấn công lễ diễu binh.
Tại thành phố.

Và hàng chục người khác bị thương vừa bị nhà chức trách Iran bắt giữ.
Tuyên bố của Bộ Tình báo Iran nêu rõ có khoảng 22 người có dính líu.
Tới vụ tấn công ở Ava đã bị phát hiện và bắt giữ.
Cùng với nhiều loại vũ khí và thiết bị liên lạc.
Tại ngôi nhà thuộc về nhóm khủng bố tiến hành vụ tấn công này.
Vụ tấn công trên xảy ra khi các đối tượng có vũ trang.
Nã đạn vào một đám đông khán giả đang theo dõi lễ diễu binh ở Ava.
Sau đó âm mưu tấn công khu vực khán đài.
Nơi có nhiều quan chức cấp cao của chính phủ Iran.
Khiến ít nhất 25 người thiệt mạng.
Trong đó có nhiều thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Và gần 60 người bị thương.
Tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và phong trào quốc gia Ava.
Một tổ chức điều hành tất cả các phong trào vũ trang.
Đã thừa nhận thực hiện vụ tấn công đẫm máu này.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa điện đàm riêng.
Với các nhà lãnh đạo Syri và Israel.
Để thảo luận về những vấn đề song phương.
Cũng như tình hình tại Syri.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Syri Bashar al Assad.
Hai nước nhất trí tiến hành các nỗ lực chung.
Nhằm khôi phục chủ quyền của Syri.
Đồng thời thúc đẩy tiến trình chính trị.
Liên quan tới việc thành lập và triển khai công tác.
Của Ủy ban Hiến pháp Syri.
Cũng như duy trì liên lạc ở nhiều cấp độ khác nhau.
Ngoài ra, Tổng thống Putin cũng thông báo.
Về việc triển khai những biện pháp bổ sung.
Nhằm bảo đảm an toàn cho quân đội Syri.
Như cung cấp hệ thống tên lửa phòng không S ba trăm.
Cho quốc gia Trung Đông này.
Tại cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel.
Benjamin Netanyahu, Tổng thống Putin khẳng định.
Việc cung cấp hệ thống S-300 cho Syri.
Là nhằm bảo đảm an toàn cho lực lượng Nga tại đây.
Về phần mình, Thủ tướng Netanyahu cho rằng.
Việc triển khai tên lửa S-300 tại Syri.
Sẽ làm gia tăng nguy cơ trong khu vực.
Đồng thời nhấn mạnh nước này sẽ tiếp tục.
Các biện pháp nhằm bảo vệ an ninh và lợi ích của mình.
Vâng thưa quý vị, cũng liên quan tới tình hình tại Syri.
Hãng tin TASS dẫn lời thượng nghị sĩ Nga tuyên bố.
Quân đội Nga đã vừa mới thiết lập một vùng cấm bay.
Trên tỉnh Latakia phía tây Syri.
Đây được cho là một hành động nhằm ngăn chặn.
Sự lặp lại thảm họa máy bay Il-20.
Vâng, quý vị khán giả thân mến.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của chúng tôi.
Thân ái chào tạm biệt.